Ngày 25 tháng 7, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có buổi làm việc với tập đoàn Lotte Hàn Quốc để bàn về dự án kinh tế lớn sẽ thực hiện tại thành phố trong thời gian tới.
Ông Hwang Kayu, Phó Chủ tịch Tập đoàn Lotte cho biết, dự án khu đô thị sinh thái thông minh tại Thủ Thiêm.
Mà tập đoàn nghiên cứu hơn 23 năm nay. Với mô típ tòa nhà Lotte Tower tại Hàn Quốc.
Sẽ tạo nên một khu phức hợp sinh sống và làm việc hiện đại cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án với kinh phí 900 triệu đô la Mỹ hiện đã hoàn thành quy hoạch 1 trên 500.
Chờ thành phố phê duyệt để tiến hành xây dựng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân hoan nghênh dự án của tập đoàn Lotte.
Và cho biết khi hình thành nơi đây sẽ là điểm nhấn phát triển tương lai của khu vực.
Thành phố sẽ xem xét, tạo mọi điều kiện để dự án triển khai sớm nhất.
Hình thành khu đô thị sinh thái thông minh Lotte.
Góp phần vào sự phát triển chung của khu đô thị Thủ Thiêm và thành phố nói chung.